Sẽ không để doanh nghiệp, nhà đầu tư lo ngại về thủ tục hành chính khi đến thành phố đầu tư kinh doanh.
Là vấn đề được nhấn mạnh trong cuộc họp giữa lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các sở ngành quận huyện về công tác cải cách hành chính trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu mỗi sở ngành là đầu mối tiếp nhận dịch vụ công nào.
Thì phải chủ động liên thông với các sở ngành đơn vị khác có liên quan để giải quyết.
Đồng thời trả lại nhanh kết quả, không gây phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hình thành một tổ chức để làm nhiệm vụ cấp phép đầu tư cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp nước ngoài giải quyết nhanh chóng các thủ tục đầu tư.
Hiện nay, Sở Kế hoạch và Đầu tư là đơn vị tiếp nhận.
Nhưng đến các công đoạn tiếp theo thì nhà đầu tư than phiền rất nhiều.
Với một đầu mối như hiện nay, việc giải quyết vấn đề rất chậm.
Ảnh hưởng đến môi trường đầu tư của thành phố.
Đồng thời cũng phát sinh những hiện tượng tiêu cực, nhũng nhiễu đối với nhà đầu tư.
Việc giải quyết hồ sơ hành chính cho người dân theo cơ chế liên thông một cửa điện tử.
Càng phải được công khai minh bạch các bộ thủ tục hành chính.
Hiện Sở Tư pháp Tp hcm cho biết còn 500 bộ thủ tục hành chính cần thẩm định để công khai.
Vì vậy, các sở ngành địa phương phối hợp với Sở Tư pháp thẩm định.
Để trình Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành trong thời gian tới.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, các sở ngành không sử dụng văn bản giấy.
Liên thông qua mạng điện tử và áp dụng chữ ký số để đảm bảo cơ sở pháp lý.
Xác định rõ trách nhiệm chậm trễ của từng cá nhân đơn vị.